Ngày 23 tháng 10, trước tình hình ổ dịch tại bệnh viện lớn nhất tỉnh có diễn biến phức tạp.
Ông Lê Văn Phước, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã ký công văn khẩn tiếp tục thực hiện.
Giới nghiêm trên địa bàn tỉnh An Giang từ 20 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Hiện tỉnh An Giang được đánh giá ở cấp độ 2 nguy cơ trung bình, người dân được phép đi lại bình thường.
Tuy nhiên, những ngày gần đây, tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, đặc biệt xuất hiện ổ dịch.
Tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang, làm gia tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Đến nay đã có thêm 60 ca nhiễm tại bệnh viện và nhiều nơi trong tỉnh.
Trước tình hình trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã chỉ đạo tiếp tục thực hiện giới nghiêm.
Trong phạm vi toàn tỉnh từ 20 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Văn bản này không áp dụng quy định đối với các đơn vị phải bố trí lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Theo quy định như công an, quân sự, biên phòng, y tế, hải quan, dân quân tự vệ và các lực lượng phóng viên.
Biên tập viên của các cơ quan báo chí thường trú trên địa bàn tỉnh, các lực lượng đảm bảo an toàn thông tin.
An ninh mạng, các phương tiện vận tải thủy bộ vận chuyển hàng hóa thiết yếu, những cán bộ, công chức.
Viên chức tham mưu xử lý công việc, phục vụ hoạt động của Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân các cấp trong công tác phòng chống dịch và những trường hợp khẩn cấp khác.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cũng chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo các điểm tổ chức tiêm vaccine.
Phải đảm bảo thực hiện nghiêm các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19, bố trí giãn cách hợp lý giữa những điểm tiêm.
Tổ chức lịch tiêm theo giờ, đợt, người đến tiêm phải đến đúng giờ hẹn, không đến sớm, đeo khẩu trang, đảm bảo nguyên.
Tắc 5K, không để tình trạng tập trung đông người, ùn ứ tại các điểm tiêm gây nguy cơ lây nhiễm chéo và lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Quy định về giờ giới nghiêm sẽ có hiệu lực kể từ ngày 23 tháng 10.
Đó vào chiều ngày 22 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cũng đã ban hành quyết định về việc áp dụng tạm thời các biện pháp hành chính trong phòng chống dịch COVID-19.
Đặc biệt người ở vùng cấp độ 1, 2 đi lại bình thường vào tỉnh.
Theo đó, An Giang cho phép tổ chức các hoạt động nhưng không quá 30 người trong cùng một thời điểm.
Tạm dừng các giải đấu thể thao, sự kiện tập trung đông người tại nơi công cộng, sân vận động và các sự kiện lớn chưa cần thiết.
Vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, vận chuyển hàng hóa nội tỉnh hoặc liên tỉnh theo quy định của Sở Giao thông Vận tải.
Đối với người vận chuyển hàng hóa bằng xe máy sử dụng công nghệ shipper có đăng ký.
Hoạt động bình thường, shipper phải được tiêm vaccine ít nhất một liều sau 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng hoặc có xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Các hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ thương mại, trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích, điểm bán lẻ, chợ đầu mối, chợ truyền thống, xí nghiệp, nhà máy, công trình xây dựng được phép hoạt động.
Chỉ cho phép hoạt động ở những nơi đủ điều kiện theo nguyên tắc an toàn mới sản xuất, sản xuất phải an toàn.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống không phục vụ thức uống có cồn được phép phục vụ khách tại chỗ không quá 70% công suất, khoảng cách giữa các bàn tối thiểu 2 mét hoặc có vách ngăn, khuyến khích bán hàng mang đi.
Tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu có nguy cơ lây nhiễm cao như cơ sở làm đẹp trừ dịch vụ cắt tóc uốn tóc, khu vui chơi giải trí, quán bar, karaoke, kể cả karaoke loa kéo, game, massage, phố đi bộ, chợ đêm.
Đối với cá nhân, không được phép đến về từ địa phương có mức độ dịch ở cấp 4, trừ lý do đặc biệt được cơ quan có thẩm quyền cho phép.
Người đến về từ địa phương có mức độ dịch ở cấp 3 phải được tiêm ít nhất một liều vaccine sau 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID trong 16 tháng và các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Người đến về từ địa phương có mức độ dịch ở cấp 1 và cấp 2 được đi lại bình thường.
Đối với đoàn công tác đến tỉnh An Giang, các doanh nghiệp, nhà đầu tư, những người tham gia thực hiện các.
Công trình, dự án, bố trí người đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 không quá 12 tháng hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng.
Có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực trong 72 giờ nếu đến từ khu vực cấp 4.